Bộ Ngoại giao Nga đã triệu đại sứ Mỹ tại nước này bà Lynn Tracy do liên quan đến sự can dự ngày càng tăng của Mỹ vào các hoạt động mà Moscow cho là thù địch của Ukraine.
Bộ Ngoại giao Nga đã trao công hàm phản đối cho đại sứ Tracy, trong đó nhấn mạnh rằng việc cung cấp vũ khí cho lực lượng vũ trang Ukraine đã chứng minh rõ ràng sự không nhất quán trong những khẳng định trước đây của Mỹ rằng nước này không phải là bên tham gia cuộc xung đột.
Bên cạnh vấn đề Ukraine, Bộ Ngoại giao Nga cũng đề cập đến vụ việc nổ đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc 1 và 2 xảy ra vào cuối năm ngoái.
Theo đó nhấn mạnh Mỹ nên đưa ra lời giải thích về các vụ nổ, cũng như không can thiệp vào cuộc điều tra khách quan để xác định những bên phải chịu trách nhiệm.
Anti-Corruption Initiative will assist a number of